Trong ngày mai, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên cao.
Nên sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt vẫn ở ngưỡng rét đậm rét hại với mức nhiệt giao động từ 10 đến 18 độ.
Sau đó sang ngày mùng 7, khi rãnh gió Tây di chuyển sang đông thì mưa rông giảm dần.
Trưa chiều trời hứng nắng cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Tuy nhiên, từ chiều tối ngày mùng 8 khi không khí lạnh được bổ sung.
Mưa rông sẽ tăng trở lại cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Nền nhiệt vẫn ở ngưỡng rét đậm, rét hại khi mức nhiệt cao nhất sẽ chỉ giao động từ 15 đến 18 độ.
Một vài nơi thuộc khu Tây Bắc có thể cao hơn.
Sau đó từ ngày mùng 7, mưa trên khu vực cũng giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Nhưng tới chiều tối ngày mùng 8, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm trở lại khi không khí lạnh được tăng cường.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày tới phổ biến có mưa vài nơi.
Riêng tại khu vực Thanh Hóa, ngày mai do ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió mực 5.000 m cũng có thể xuất hiện mưa rào.
Vào ngày 6, trời ở ngưỡng rét tại các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh với nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ.
Và trời ở ngưỡng lạnh tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Nền nhiệt tiếp tục tăng hơn từ 2 đến 3 độ trong ngày 7.
Sau đó từ khoảng chiều tối ngày mùng 8, do ảnh hưởng của không khí lạnh, mưa sẽ tăng trở lại, cùng nền nhiệt cũng có xu hướng giảm dần.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, về đêm và sáng trong ngày mùng 6 và ngày mùng 8 có thể xuất hiện mưa rải rác tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Trời cũng ở ngưỡng lạnh về đêm và sáng tại khu vực này.
Còn vào ban ngày, nhiệt độ ban trưa toàn khu vực sẽ phổ biến ở mức từ 27 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong ngày mai vẫn chỉ có mưa vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ giao động từ 16 đến 30 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 7, do ảnh hưởng của gió đông trên cao nên khu vực sẽ xuất hiện mưa rông rải rác cùng nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong ngày mai vẫn duy trì có mưa vài nơi.
Nhưng sang đến ngày mùng 7, khu vực sẽ xuất hiện những cơn mưa trái mùa, tập trung ở các tỉnh ven biển miền Tây.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất khu vực vẫn sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 30 ba mươi.